Trước tình trạng người dân còn thiếu ý thức trong bảo vệ môi trường, xả rác bừa bãi ra khu vực công cộng.
Mới đây, Sở Tài nguyên Môi trường tp Hcm đã đề xuất nhiều giải pháp xử lý tình trạng này.
Trong đó có việc trích xuất hình ảnh camera để xử phạt người vi phạm.
Trong năm giải pháp tăng cường kiểm tra xử phạt vi phạm được Sở Tài nguyên Môi trường đề nghị.
Có việc cho phép các địa phương sử dụng hình ảnh trích xuất từ camera an ninh.
Lập biên bản vi phạm về vệ sinh nơi công cộng, bổ sung quy định xử phạt với các trường hợp.
Đổ bỏ chất thải rắn xây dựng không đúng quy định.
Đặc biệt, Sở đã đề xuất và được Ủy ban Nhân dân thành phố đồng ý chủ trương bổ sung thẩm quyền kiểm tra.
Lập biên bản vi phạm hành chính về vệ sinh nơi công cộng cho đội quản lý trật tự đô thị.
Và đội thanh tra xây dựng địa bàn, kỳ vọng giúp việc kiểm tra xử phạt sẽ thuận lợi hơn.
Từ đầu năm đến nay, các quận huyện, phường xã, thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã nhắc nhở hơn 200 trường hợp xả rác ra nơi công cộng.
Và xử phạt gần 2.000 trường hợp vi phạm với tổng số tiền phạt hơn 1,2 tỷ đồng.